9 tháng 2, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội ra quyết định khởi tố vụ án, ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Bình.
Như INTV đã đưa tin, khuya ngày 18 tháng 2, Dương Quang Bình sau khi tự đốt xe máy của mình.
Đã phá mái tôn trèo sang nhà em gái bên cạnh, cầm dao uy hiếp gia đình gồm 6 người, trong đó có ba cháu nhỏ.
Trong cơn cuồng loạn, Bình đã dùng dao đâm tử vong em rể là nghệ sĩ ưu tú Vũ Mạnh Dũng.
Nghệ sĩ ưu tú Vũ Mạnh Dũng sinh năm 1978, đang là phó trưởng đoàn ca kịch Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam.
Từ đầu tháng 2 đến nay, tại tỉnh Khánh Hòa xảy ra hai vụ các đối tượng có hành vi gây rối trật tự tại trụ sở cơ quan công an.
Cả hai vụ việc đều được cơ quan chức năng nhanh chóng điều tra và xử lý kiên quyết theo quy định của pháp luật.
Đây là hình ảnh được ghi lại vào chiều ngày 2 tháng 2 tại trụ sở công an xã Vĩnh Thạnh, thành phố Nha Trang.
Đối tượng Phạm Anh Duy, thường gọi là Mái Gầm, 43 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thạnh, liên tục có hành vi gây rối, chửi bới cán bộ công an đang làm nhiệm vụ.
Trước đó vào chiều tối ngày 1 tháng 2, Vinh cùng một nhóm thanh niên khác vô cớ vào trụ sở công an xã Vĩnh Thạnh chửi bới, đập phá tài sản và tấn công một cán bộ công an xã đang trực tại đây.
Chiều hôm sau, khi tổ công tác của công an thành phố Nha Trang mời lên làm việc, Vinh tiếp tục có các hành vi lăng mạ và gây rối tại trụ sở công an xã Vĩnh Thạnh.
Thì tôi thấy là mọi người đều can ngăn kéo tôi ra trước tôi có le lớn tiếng gì gây rối trong đó. Mà tôi nghĩ là sau rồi giờ em thấy em có lỗi thôi.
Còn đây là đối tượng Trần Văn Hà, 23 tuổi, tạm trú tại phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Khoảng 10 giờ ngày 13 tháng 2, sau khi sử dụng ma túy đá, Hà cầm theo một thanh sắt được mài nhọn dài khoảng 30 cm đến ngã ba đường Tô Hiệu, Võ Thị Sáu, Nha Trang, đe dọa.
Rồi yêu cầu một người làm.
Nghề GrabBike trở đến trụ sở cơ quan công an. Vừa xuống xe, Hà xông vào trụ sở công an phường Vĩnh Trường, đuổi đánh một cán bộ công an phường nhưng không được.
Hà chạy ra ngoài đuổi đánh người dân rồi quay lại công an phường dùng thanh sắt trên tấn công đồng chí Nguyễn Duy Đông, khiến đồng chí Đông bị thương tích.
Lực lượng công an đã nhanh chóng khống chế bắt giữ Hà.
Mà như giờ bây giờ như vậy, em đã thấy rõ hành vi của mình là như vậy là sai trái và quá là vi phạm rồi.
Nếu mà được trở về thì em sẽ cố gắng quay lại làm lại cuộc đời.
Đối tượng rất là liều lĩnh, coi thường pháp luật, vào trụ sở cơ quan công an gây mất an ninh trật tự, làm ảnh hưởng đến một số cái hoạt động của những người đang làm nhiệm vụ.
Từ những cái nhận xét như trên thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đã ra quyết định khởi tố án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với hai đối tượng trên.
Tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xử lý nghiêm để đảm bảo tính nghiêm minh pháp luật.
Được biết Phạm Anh Duy là đối tượng đã có tiền án tiền sự, còn đối tượng Trần Văn Hà nghiện ma túy từ nhiều năm qua.
Trước khi vào trụ sở công an phường gây rối và đâm trọng thương một cán bộ công an, đối tượng Hà còn đuổi đánh nhiều người dân khác.
Hành vi côn đồ, coi thường pháp luật của đối tượng cần nhanh chóng được xử lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng có hành vi đe dọa ép bị hại.
Viết giấy vay nợ ngoài ý muốn, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn tuyên phạt tổng cộng 60 tháng tù về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày 5 tháng 6 năm 2019, Nguyễn Bá Lợi 39 tuổi, trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam và Bùi Thành Nam 22 tuổi, trú tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, hẹn anh Vũ Văn Huỳnh 37 tuổi, trú tại thôn Chợ A, xã Côn Minh, huyện Na Rì, tỉnh Bắc Kạn ra thành phố Bắc Kạn để đòi số tiền nợ mà anh Huỳnh nợ Lợi trước đó.
Do anh Huỳnh chưa có đủ tiền để trả cho Lợi nên Lợi và Nam đã nhiều lần có lời nói, cử chỉ, hành động đe dọa anh Huỳnh, ép buộc anh Huỳnh viết giấy vay của Lợi số tiền 128 triệu đồng. Do sợ bị hành hung, anh Huỳnh phải viết giấy vay tiền Lợi theo nội dung Nam đọc. Vụ việc này bị tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Kạn phát hiện và lập biên bản.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Bùi Thành Nam 24 tháng tù, Nguyễn Bá Lợi 36 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
hội đồng xét xử tuyên phạt mùi thành nam hai mươi bốn tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội

hội đồng xét xử tuyên phạt mùi thành nam hai mươi bốn tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội

hội đồng xét xử tuyên phạt mùi thành nam hai mươi bốn tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội

hội đồng xét xử tuyên phạt mùi thành nam hai mươi bốn tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội

hội đồng xét xử tuyên phạt mùi thành nam hai mươi bốn tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội ba mươi sáu tháng tù nguyễn bá lội